Kim Thạch xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, gần chục chiếc xe ben nối đuôi nhau chạy vào giờ cấm từ quốc lộ 1.
Vào đường Trường Chinh, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm, bị đội cảnh sát giao thông An Sương chặn xử lý.
Mặc dù đường Trường Chinh có gắn cấm biển xe tải trên 2,5 tấn và xe ô tô khách giường nằm lưu thông từ 6 giờ đến 22 giờ.
Hơn 21 giờ ngày 12 tháng 5, trong quá trình tuần tra, kiểm soát, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông An Sương.
Phát hiện đoàn xe ben, xe tải và xe khách dường nằm chạy từ quốc lộ 1 đến ngã tư An Sương.
Thì rẽ vào đường Trường Chinh trước thời gian quy định. Tổ công tác ra hiệu lệnh yêu cầu đoàn xe dừng lại để kiểm tra.
Làm việc với cảnh sát giao thông, các tài xế xe ben thừa nhận chạy qua tuyến đường này hàng ngày.
Hiểu luật giao thông, chấp nhận lỗi vi phạm và cho biết đang chở vật liệu cho một công trình trên địa bàn quận Bình Tân.
Một số người dân lo lắng việc đoàn xe ben nối đuôi nhau chạy trong giờ cấm là vô cùng nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông. Và rất mong cảnh sát giao thông xử lý nghiêm và không để tái diễn.
Đến gần 22 giờ, tổ công tác lập biên bản xử lý 7 xe ben, xe khách vi phạm lỗi đi vào khu vực cấm.
Với lỗi vi phạm này, mỗi trường hợp sẽ bị xử phạt 2,5 triệu đồng và bị tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thời gian qua, cảnh sát giao thông thành phố đã triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn xử lý vi phạm giao thông.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận lái xe lợi dụng lúc vắng mặt lực lượng chức năng mà cố tình vi phạm.
Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện việc tiêu hủy hơn 62.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm trị giá gần 1 tỷ đồng.
Tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Cục Quản lý thị trường thành phố đã tổ chức thực hiện tiêu hủy hàng hóa đối với hơn 62 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm.
Có tổng trị giá gần 1 tỷ đồng, thuộc 26 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính do Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Và các đội quản lý thị trường ban hành dưới sự giám sát tiêu hủy của đại diện phòng chuyên môn và các đội quản lý thị trường.
Hàng hóa được tiêu hủy là các sản phẩm gồm quần áo các loại, giày thể thao, khẩu trang vải không dệt không phù hợp.
Với các yêu cầu của quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, miếng dán móng tay nghệ thuật các loại dạng nhãn hiệu.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng là đốt tiêu hủy trong lò đốt hai cấp, có hệ thống xử lý đồng bộ.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy hàng hóa có sự giám sát chặt chẽ của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Nhằm hướng dẫn và nâng cao trình độ cho các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cách phát hiện và xử lý các sự cố cháy nổ.
Trong khu dân cư, Công an quận 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu phố 4, phường 13.
Tham gia buổi diễn tập có khoảng 100 người, gồm lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận.
Công an phường 13, đội viên đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ, các đơn vị phối hợp gồm Công ty Điện lực Tân Thuận.
Hội Chữ thập đỏ, trạm y tế và những người tham gia thoát nạn.
Tình huống giả định cháy do rò rỉ ga tại một nhà dân ngay khi xảy ra sự cố.
Chủ nhà hô hoáng và kích hoạt chuông báo cháy để kêu gọi sự hỗ trợ.
Các thành viên tổ liên gia nghe chuông báo cháy nhanh chóng sử dụng bình chữa cháy xách tay để khống chế đám cháy ban đầu.
Hỗ trợ di dời tài sản, hướng dẫn những người dân có nhà xung quanh khu vực cháy đến vị trí tập kết an toàn.
Và thông báo cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ và lực lượng chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an quận 4 khẩn trương đến hiện trường dập lửa, giải cứu người bị nạn.
Đồng thời sử dụng các phương tiện chữa cháy chuyên nghiệp để dập tắt đám cháy.
Sau gần 10 phút tổ chức chữa cháy, đám cháy đã bị dập tắt hoàn toàn.
Nhiệm vụ của em là vừa rồi là mang búa vào phá cửa để di tản mọi người.
Tổ liên gia phòng cháy chữa cháy sẽ giúp cho mọi người trong khu phố gắn kết hơn.
Và giúp cho mọi người xung quanh dễ khắc phục được cái hiện trạng gây cháy nổ hiện nay.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận 4 cũng như xuất phát từ tình hình thực tế của địa phương.
Hôm nay Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy của phường cũng tổ chức diễn tập.
Phòng cháy cháy tại tổ liên gia thuộc khu 4 13.
Qua buổi diễn tập phòng cháy cháy tại tổ liên gia.
Cũng mong muốn là người dân sẽ nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như có những cái kỹ năng cơ bản xử lý.
Khi mà có phát sinh tình huống cháy tại khu dân cư.
Buổi diễn tập nhằm hướng dẫn và thực hành cho các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cách phát hiện cháy, báo cháy, cắt điện khu vực xảy ra cháy, vào hiện trường đưa người và tài sản ra ngoài.
Cũng như sử dụng các công cụ, phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ được trang bị tại chỗ.
Để tổ chức chữa cháy, cứu người và hướng dẫn thoát nạn.
Qua đó, nâng cao nhận thức, kỹ năng xử lý tình huống cho người dân trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Và người dân nói chung, góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản khi chẳng may có sự cố xảy ra.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo sở ngành địa phương nâng cao chất lượng hiệu quả công tác tham mưu.
Phối hợp giải quyết hồ sơ trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu thủ trưởng các sở ngành đơn vị được giao làm đơn vị chủ trì giải quyết hồ sơ.
Phải chú động đề nghị đôn đốc, nhắc nhở sở ngành đơn vị liên quan có ý kiến.
Hoặc cung cấp thông tin tài liệu về nội dung cần phối hợp.
Trường hợp đơn vị chủ trì đã thực hiện hết trách nhiệm trong quy trình lấy ý kiến.
Mà các đơn vị liên quan không phối hợp hoặc phối hợp không đầy đủ.
Thì đơn vị chủ trì có văn bản gửi Sở Nội vụ tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xử lý trách nhiệm các đơn vị không quan tâm phối hợp.
Sở Nội vụ được giao tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm về hình thức xử lý.
Với từng mức độ vi phạm của các sở ngành đơn vị có liên quan.
Sở cũng phải tổng hợp các trường hợp không thực hiện tốt quy chế phối hợp không ý kiến.
Chậm trễ ý kiến, có ý kiến không đầy đủ hoặc không tham gia họp theo yêu cầu.
Để báo cáo đề xuất Ủy ban nhân dân tp Hcm xử lý trách nhiệm người đứng đầu. Làm mới sản phẩm du lịch tại khu di tích lịch sử địa đạo.
làm mới sản phẩm du lịch tại khu chợ
Xúc cho du khách, như thể họ đang bước vào cuộc sống trong đêm giữa thời chiến. Tôi không thể tưởng tượng được là mình có những trải nghiệm chân thực như thế này.
Giúp tôi có thể cảm nhận cuộc sống khắc nghiệt mà người dân phải trải qua trong thời chiến.
Và bây giờ, các bạn lại kể cho chúng tôi nghe về lịch sử bằng tour du lịch hết sức ấn tượng. Different activities. And it's really amazing.
Tái dựng giai đoạn sau Đồng Khởi 1960, Mỹ Ngụy tiến hành chiến lược chiến tranh đặc biệt đánh phá ác liệt.
Quân và dân Củ Chi sống trong thời kỳ này hòa cùng khí thế hào hùng của dân tộc.
Luôn giữ sự lạc quan, tin tưởng, hăng hái tham gia phong trào cách mạng.
Sức sống của những ngày tháng lịch sử đã và đang được lan tỏa.
Xuyên suốt hành trình tham quan tour đêm trong lòng địa đạo. Chúng ta sẽ như là hòa mình vào cuộc sống của người dân hoặc là những cái hoạt động của người dân trong cái ánh trăng vào ban đêm của cái khu làng quê Củ Chi trong cái giai đoạn 1961 1964. Đến đây chúng ta mới cảm nhận được.
Khí thế hào hùng của cái giai đoạn lịch sử đó đã làm nên những chiến công vang dội, mang lại cái niềm tự hào cho dân Việt Nam, đặc biệt là thế hệ trẻ. Từ vùng đất thép trong chiến tranh, giờ đây Củ Chi là mảnh đất tiềm năng phát triển du lịch.
Đặc biệt là điểm đến lịch sử.
Đây là lợi thế góp phần làm phong phú hoạt động trải nghiệm du lịch đêm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình mới Trăng Chiến Khu đang thu hút và đáp ứng nhu cầu tham quan ngày càng cao.
Của du khách trong và ngoài nước.
Đại hội tuyên dương thanh niên tiên tiến Thành phố Hồ Chí Minh làm theo lời Bác năm 2000.
Do Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đã thành công tốt đẹp, ghi nhận thành quả đạt được.
Của 263 cá nhân điển hình tiên tiến giai đoạn từ năm 2022 đến năm 2025.
Tạo hiệu ứng lan tỏa và ảnh hưởng tích cực tới thanh thiếu nhi thành phố.
Đại biểu vinh danh lần này được giới thiệu và xét chọn kỹ lưỡng qua nhiều bước.
Là những đoàn viên thanh niên tiêu.
Biểu, có thành tích xuất sắc trong lao động, học tập, công tác, rèn luyện.
Đại diện tiêu biểu trong tập thể thanh niên ở các địa phương, đơn vị.
Thực sự là những tấm gương điển hình trong việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, có đóng góp xứng đáng trong công tác đoàn.
Và phong trào thanh thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh.
Có uy tín và ảnh hưởng tích cực trong thanh thiếu nhi và xã hội.
Trong số 263 đại biểu thanh niên được tuyên dương năm nay.
Có 158 đại biểu nam và 105 đại biểu nữ, 190 đại biểu là đảng viên.
Đảng Cộng sản Việt Nam, 7 đại biểu thuộc nhóm dân tộc thiểu số.
Có 49 người là cán bộ, công chức và 79 cán bộ viên chức.
Người lao động trẻ tại đơn vị sự nghiệp công lập.
Học sinh, sinh viên, học viên trung cấp.
Văn nghệ sĩ trẻ, vận động viên trẻ và 4 doanh nhân trẻ tiêu biểu.
Trong những ngày tháng năm lịch sử, hướng về Bác Hồ kính yêu.
Và nhân 55 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh nguyện quyết tâm học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Người.
Rèn luyện bản lĩnh.
Nuôi dưỡng khát vọng, sáng tạo trong hành động và thực hiện khẩu hiệu.
Yêu nước, đoàn kết, xung kích, sáng tạo, hội nhập.
Ngay sau đại hội này, các cấp bộ đoàn hội đội thành phố.
Sẽ tiếp tục tổ chức nghiên cứu sâu rộng các chuyên đề học tập.
Và tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và triển khai đợt sinh hoạt chính trị.
Nhớ về Bác, lòng ta trong sáng hơn. Nhân dịp 55 năm.
thực hiện di chúc của chủ tịch hồ chí minh một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn hai mươi bốn
Cùng với những công trình phần việc ý nghĩa.
Chào mừng kỷ niệm 25 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè của cả nước.
Và đặc biệt hướng đến kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Từ đại hội này, tuổi trẻ thành phố gửi gắm thông điệp quyết tâm.
Bảo vệ biên giới biển đảo của Tổ quốc, là những thanh niên tiên tiến.
Làm theo lời Bác.
Mỗi thanh niên cộng sản luôn xung kích, dấn thân.
Ở những nơi nào khó khăn nhất, gian khổ nhất.
Với lý tưởng cách mạng và hoài bão cao đẹp.
Sau lễ tuyên dương, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố phối hợp cùng Ban Thường vụ Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cùng nhau trồng cây bàng vuông tại trụ sở thành đoàn.
Đây là cây bàn vuông thứ ba của đoàn công tác số 12.
Do cán bộ chiến sĩ huyện đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Gửi tặng cho nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Như một sự khẳng định và chuyển tải niềm tin của quân và dân.
Ở biển đảo, tuyến đầu của Tổ quốc cho tuổi trẻ của thành phố.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ tại thành phố.
Cũng như các nhiệm vụ gắn với công tác biển đảo, biên giới.
Cây bàng vuông được trồng trong khuôn khổ của các hoạt động.
Đại hội đại biểu thanh niên tiên tiến Thành phố Hồ Chí Minh.
Làm theo lời Bác lần thứ 8.
Để góp phần lan tỏa tình cảm, tình yêu quê hương đất nước.
Và thể hiện tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ thành phố.
Đối với biển đảo quê hương và tuyến đầu Tổ quốc. Trường Sa ơi, Trường Sa xanh ở trong anh, ở trong tôi không xa Trường Sa ơi, Trường Sa xanh đẹp long lanh vì tương lai mãi mãi Trường Sa xanh. Quý vị vừa xem xong bản tin Nhịp sống 24/7. Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị trở lại trường quay tại Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin. Những nội dung chính trong phần tiếp.
Xã hội quảng cáo dịch vụ tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo, thu hồi tiền lừa đảo trên không gian mạng, không chuyển tiền cho các đối tượng trên để được hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ. Hiện nay Bộ Công an và các đơn vị liên quan cũng không phối hợp ủy quyền cho bất cứ đơn vị nào để hướng dẫn nhận hồ sơ của người dân về các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các mạng xã hội. Người dân cần trực tiếp đến các cơ quan công an để trình báo hoặc gửi đơn thư theo đường bưu điện về các vụ việc lừa đảo mà mình là nạn nhân để được tiếp nhận giải quyết. Vâng thưa quý vị, thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì luôn biến hóa khôn lường. Có thể vẫn là phương thức này, thế nhưng các đối tượng chỉ cần thay đổi một vài tình tiết trong kịch bản là người dân hoàn toàn có thể sập bẫy. Minh chứng là những nạn nhân bị lừa đảo vẫn được phát hiện mỗi ngày, trong đó có cả những người có trình độ và có vị trí xã hội. Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Quảng Ninh, địa phương chỉ tính từ đầu năm cho đến nay đã tiếp nhận thông tin lừa đảo.
Lê Văn Sự là đối tượng vừa bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2024, Sự đã lừa và chiếm đoạt của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau số tiền 170 triệu đồng.
Sự đã tự xưng là trung tướng công an, có nguồn tiền lớn từ nước ngoài chuyển về Việt Nam, cần nhờ người nhận giúp và có chia hoa hồng.
Ai muốn tham gia thì phải ứng trước một khoản tiền, nâng cấp tài khoản ngân hàng. Để chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại. Về bản chất mà nói thì các cái lợi ích kinh tế, các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được. Đấy. Nên là khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân cung cấp ngay cho cơ quan.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận xử lý 103 vụ việc, vụ án liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Số tiền các nạn nhân trình báo lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Trong đó, ngoài các thủ đoạn mời gọi đầu tư qua mạng, làm việc nhẹ lương cao, đối tượng lừa đảo còn mạo danh các cơ quan tư pháp liên lạc, đe dọa nạn nhân có thân nhân.
Hoặc chính bản thân nạn nhân liên quan đến vụ án đang được điều tra, hoặc hứa hẹn hỗ trợ nạn nhân lấy lại tiền đã bị lừa đảo.
Số khác mạo danh công an phường, xã gửi đường link giả mạo ứng dụng VNeID chứa mã độc, đánh cắp thông tin cá nhân để chiếm đoạt tài sản.
Nếu như các đối tượng lừa đảo giới thiệu là cơ quan nào thì có thể sử dụng cái mạng xã hội, tra cái thông tin số điện thoại trực ban của các đơn vị cơ quan đó để hỏi đến các cơ quan đó.
Để xác minh.
Trước khi tin và làm theo tất cả những yêu cầu của đối tượng và đặc biệt là phải chấp hành một cái nguyên tắc, đó là không chuyển tiền.
Vì tất cả những cái hoạt động của cơ quan chức năng nhà nước là không có cái hoạt động chuyển tiền qua tài khoản.
Người dân chúng ta cần phải thường xuyên thông qua các phương tiện thông tin truyền thông cập nhật các phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Để tránh cái việc mà chúng ta trở thành nạn nhân của các hoạt động lừa đảo.
Trong trường hợp mà người dân chúng ta đã bị lừa thì chúng ta cần phải đến trình báo cơ quan công an gần nhất.
Để được hỗ trợ và giải quyết.
Tuyệt đối không được tin tưởng vào các hội nhóm trên không gian mạng quảng cáo với chiêu trò là có thể lấy lại được tiền.
Ngoài việc thông tin cá nhân có thể bị lộ lọt khi tham gia mua bán trên livestream.
Hiện nay, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hội nhóm cung cấp dịch vụ tra cứu thông tin cá nhân từ số điện thoại, tài khoản mạng xã hội.
Tội phạm lừa đảo rất dễ có được các thông tin cơ bản của nạn nhân như địa chỉ nhà, số điện thoại.
Người dân hãy cảnh giác khi nhận các cuộc gọi điện thoại.
Tự xưng là cán bộ nhà nước, cơ quan chức năng, không cài đặt phần mềm, ứng dụng theo yêu cầu của đối tượng.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với cơ quan công an.
Thưa quý vị, theo thống kê của các đơn vị chức năng thì trong năm 2023, các đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt gần 10.000 tỷ đồng.
Tăng gấp rưỡi so với năm 2022 và đã có 1.500 vụ án được khởi tố về hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Thực trạng này cho thấy các đối tượng tội phạm mạng trong và ngoài nước liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn.
Triệt để lợi dụng công nghệ mới để tấn công, xâm nhập, lừa đảo quy mô lớn.
Vậy chúng ta cần phải có những cái giải pháp gì để có thể ngăn chặn lừa đảo trực tuyến?
Chuyên gia an ninh mạng Lê Thanh Tùng sẽ có những phân tích cụ thể ngay sau đây.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hoạt động lợi dụng không gian mạng tiến hành phạm tội nổi bật là lừa đảo trực tuyến.
Chiếm 57% tổng số tội phạm mạng, gia tăng cả về phạm vi, quy mô với thủ đoạn tinh vi.
Tại hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng do Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tổ chức.
Tại Hà Nội vào ngày 13 tháng 5 cho biết, thống kê trên cổng cảnh báo an toàn thông tin.
Ghi nhận gần 16.000 phản ánh lừa đảo trực tuyến, gây thiệt hại hơn 390.000 tỷ đồng.
Tương đương 3,6 GDP, trong đó 91% liên quan đến lĩnh vực tài chính.
Tăng 64,78% so với năm 2022.
thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt tại nông thôn nhằm tiến tới tiêu dùng văn minh hiện đại và tiện lợi
đồng bằng sông cửu long xâm nhập mặn vượt lịch sử

Trong khi đó, thì tình trạng khô hạn và thiếu nước ở khu vực Tây Nguyên thêm trầm trọng.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, toàn bộ các nhánh sông Cửu Long xâm nhập mặn vào sâu hơn.
So với đợt mặn lịch sử 2016 từ 3 đến 8 km.
Cụ thể so với năm 2016, tranh mặn 4%, xâm nhập mặn trên nhánh sông Cửa Tiểu và Cửa Đại.
Sâu hơn 8 km, sông Hàm Luông là 6 km, sông Cổ Chiên 4 km và sông Hậu 3 km.
Hiện tại sông Vàm Cỏ Đông mặn vào sâu đến 90 km nhưng vẫn kém năm 2000.
Đến 12 km và sông Vàm Cỏ Tây 100 km, kém năm 2016 khoảng 15 km.
Bên cạnh đó, sông Cái Lớn ở biển Tây mặn vào sâu 61 km, kém năm 2016 khoảng 6 km.
Đầu năm nay, các dự báo đều cho rằng năm 2024 xâm nhập mặn gay gắt nhưng không bằng.
Năm lịch sử 2016 và 2020, nhưng đến thời điểm hiện tại, xâm nhập mặn trên các nhánh sông Cửu Long.
Đã vượt năm 2016 rất nhiều và chỉ còn kém đỉnh mặn năm hai nghìn mười.
Trong khi đó tại Tây Nguyên.
Tình trạng khô hạn và thiếu nước tưới đang rất căng thẳng, có đến 139 hồ chứa nhỏ cạn nước.
Dung tích các hồ chứa hiện chỉ còn 34% so với dung tích thiết kế, thấp hơn 11% so với trung bình.
Nhiều năm và tiếp tục giảm 2% so với tuần trước. Dự báo trong tuần này, lượng nước ở các hồ chứa.
Còn lại tiếp tục giảm thêm 3%. Năm nay, tình trạng thiếu nước tương đương với năm 2000.
Các địa phương bị ảnh hưởng nặng bởi tình trạng thiếu nước và xâm nhập mặn là Con Tum có 106 ha.
Gia Lai 648 ha, Đắk Lắc.
56 hectare, Đắk Nông 10.721 hectare, Lâm Đồng 660 hectare, Long An 4.642 hectare, Bến Tre 50 hectare và Sóc Trăng là 1.531 hectare.
Triển lãm quốc tế Cà phê Show năm 2024 thu hút hơn 400 đơn vị trưng bày trong nước và quốc tế.
Với nhiều nhóm ngành hàng khác nhau. Năm nay thì Cà phê Show lần đầu tiên mở thêm không gian.
giới thiệu truyền thông
Việt, thu hút thêm những nhà mua hàng tiềm năng cho ngành ăn uống thực phẩm Việt Nam.
Sự kiện thu hút hơn 400 đơn vị trưng bày trong nước và quốc tế với nhiều nhóm ngành hàng khác nhau.
Trong đó có các thương hiệu máy pha cà phê đình đám trên thế giới được các đơn vị phân phối uy tín.
Tại Việt Nam như La Marzocco, Victoria Adugno, Nova Simonelli, Rocket, Sanremo.
Ngoài ra, các sản phẩm nguyên phụ liệu pha chế và làm bánh, sản phẩm phục vụ ngành pha chế cà phê, trà.
Như Vinamilk, Molin Great Eastern, Đà Lạt Milk.
Tân Nhất Hương, Long Beach, Osterbird cũng tham gia trưng bày nhằm góp phần thay đổi ngành pha chế.
Đưa nền công nghiệp đồ uống Việt Nam mở rộng thị trường xuất khẩu.
Với cái xu hướng là ngành hàng F&B đang phát triển rất là mạnh mẽ.
Cũng như là những cái dịch vụ ăn uống cũng đang được bạn trẻ rất là quan tâm.
Rất là mong muốn được đồng hành và tiếp sức cho các bạn trẻ có niềm đam mê với lại cà phê.
Với thức uống cũng như là các bạn barista hay là các cái doanh nghiệp cà phê sẽ có được tiếp cận những cái sản.
Phẩm có chất lượng cao của Vinamilk được những cái bạn barista hàng đầu trên thế giới và cả ở Việt Nam tin chọn.
Và cùng với đó thì cái chất lượng của sản phẩm cũng được nâng cao lên rất là nhiều.
Thì đối với về diện mạo của sản phẩm thì Vinamilk đi theo cái phong cách rất là sáng tạo.
Rất là trẻ trung, năng động, đầy năng lượng, táo bạo.
Và đi cùng với đó là những cái sản phẩm có chất lượng ngày càng cao để phục vụ người tiêu dùng mới thế hệ Gen Z.
Cũng tại triển lãm đã diễn ra hai giải đấu cấp quốc gia về pha chế đồ uống.
Đây là hai cuộc thi hiếm hoi tại Việt Nam được chứng nhận bởi World Coffee Events WCE.
Nhằm mục đích tìm kiếm những barista xuất sắc đại diện cho ngành barista Việt Nam thi đấu giải quốc tế.
Những người đạt thành tích cao sẽ góp phần thúc đẩy sự phấn đấu trong ngành cà phê.
Nâng cao tay nghề của barista và thu hút rất nhiều khán giả trên toàn thế giới.
Giải vô địch cà phê thế giới là đỉnh cao các quy trình pha chế cà phê và các tổ chức đã được cấp.
Một cái góc nhìn mới đối với lại định vị cà phê.
Việt Nam tích hợp được cái giá trị văn hóa của ba nền văn minh cà phê thể hiện qua dòng sản phẩm. Thì nghĩa là trong.
Thông qua cái việc tham gia này, Trung Nguyên thực hiện được ba cái việc.
Thứ nhất là nâng tầm giá trị và định vị của cà phê Việt Nam đối với thị trường quốc tế.
Thứ hai là về xã hội.
Trung Nguyên muốn lan truyền một cái mô hình khởi nghiệp tối ưu giúp cho thanh niên Việt Nam.
Giúp cho các bạn trẻ có cái cách thức khởi nghiệp nó phù hợp.
Nó tối ưu đã được đo lường, đã được chứng minh. Ngoài ra, với mong muốn giới thiệu các sản phẩm trà chất lượng cao.
Cũng như văn hóa thưởng thức trà vô cùng độc đáo của Việt Nam.
Tới đông đảo người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Triển lãm quốc tế trà Việt Nam Tea Show cũng lần đầu tiên được tổ chức.
Thu hút hơn 100 gian hàng trưng bày của các doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam.
Thế thì cái câu chuyện của chúng ta mà chúng ta lại là cái đất nước của trà.
Cây trà nguyên sinh tức là từ trời đất sinh ra nó đã ở Việt Nam rồi.
Mà tại sao chúng ta lại phải chấp nhận một cái mức giá thấp?
Hay chúng ta lại chấp nhận một cái hiệu suất kinh doanh thấp như vậy?
Thế thì nó nằm ở cái chuyện là cái chất lượng của sản phẩm và thương hiệu.
Do đó thì chúng tôi mong muốn lớn nhất là chúng tôi muốn gửi đến một cái thông điệp.
Về rằng là chúng ta hoàn toàn với sản phẩm của mình có được chất lượng tương đương.
Hoặc là hơn của những cái nước mà có truyền thống lâu năm về trà.
Không chỉ dành cho những nhà bán hàng tìm kiếm cơ hội.
Tại Cà phê Show 2024, người tiêu dùng lần đầu tiên được thử nghiệm.
Các dòng máy xay, máy pha.
Cà phê hiện đại nhất cũng như đa dạng các dòng cà phê từ khắp nơi trên thế giới.
Như cà phê của Brazil, Indonesia, Peru, Colombia.
Và đặc biệt các loại cà phê Robusta và Arabica chất lượng cao của Việt Nam.
Đây là cơ hội để các nhà quản lý, các chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế.
Gặp gỡ chia sẻ các định hướng giải pháp và công cụ quản lý trong ngành sản xuất chế biến cà phê.
Trà thực phẩm đồ uống nói chung và ngành công nghiệp thực phẩm đồ uống.
Cho các nhà hàng, khách sạn, đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống khác nói riêng.
Giữa dòng chảy của cuộc sống hiện đại, sống xanh, sống lành đang trở thành xu hướng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã sớm có những sáng kiến thúc đẩy lối sống xanh.
Được đưa vào một hoạt động của ngân hàng, tiêu biểu là thẻ MB Mastercard Harry.
Khảo sát thói quen tiêu dùng của PwC tại 26 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có Việt Nam cho thấy người tiêu dùng ngày càng dành nhiều sự quan tâm đến môi trường.
Theo khảo sát của Nelson Việt Nam cũng chỉ rõ.
Người tiêu dùng Việt sẵn sàng chi trả cao hơn cho sản phẩm đến từ thương hiệu.
Của ảnh hưởng tích cực đến môi trường và xã hội.
Tuy nhiên, việc duy trì và hình thành thói quen tiêu dùng xanh vẫn gặp phải rào cản.
Khi chi phí để sở hữu các mặt hàng xanh thường khá cao.
Định hướng chi tiêu qua thẻ HiGreen hướng đến mục tiêu giúp người dân Việt Nam dễ dàng hơn.
Trong việc duy trì lối sống trách nhiệm với môi trường và xã hội.
Higreen là một trong những thẻ ngân hàng xanh đầu tiên.
Đồng thời đây cũng được xem là sản phẩm đánh dấu một bước tiến mới của MB.
Trong việc trở thành ngân hàng xanh.
Hệ sinh thái số hiện đại cho phép MB phát triển theo chuẩn ESG.
Tạo ra tác động tích cực với khách hàng và thân thiện với môi trường.
Lấy cảm hứng từ chính các hoạt động bảo vệ môi trường, thiết kế MB Mastercard High Green.
Gây ấn tượng với giao diện gần gũi với thiên nhiên cùng với vật liệu thân thiện với môi trường.
Qua mỗi giao dịch được thực hiện bằng thẻ HiGreen, MB cùng các đối tác.
Sẽ đóng góp tương đương 1% doanh số chi tiêu vào các dự án môi trường và xã hội ESG.
Theo Agoda, ứng dụng tìm kiếm và đặt phòng khách sạn nổi tiếng thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong top các điểm lưu trú dài ngày được yêu thích nhất tại châu Á.
Trong danh sách và bảng xếp hạng các điểm đến dựa trên dữ liệu đặt phòng.
Của nền tảng du lịch Agoda 3 tháng đầu năm 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lọt vào một trong 8 điểm đến thu hút du khách lưu lại lâu nhất ở khu vực châu Á.
Các thành phố khác bao gồm Khảo Lắc Thái Lan.
Hàn Quốc, đảo Perhentian Malaysia, Tokyo Nhật Bản, đảo Siargao Philippines, Pekanbaru Indonesia và Ahmedabad Ấn Độ.
Theo dữ liệu này, thành phố Hồ Chí Minh là địa điểm mà du khách lưu trú trung bình nhiều ngày nhất.
Thì Bắc Ninh và đảo Phú Quốc lần lượt xếp thứ hai và thứ ba.
Du khách đến thành phố Hồ Chí Minh sẽ thấy những con phố sôi động.
Đặc biệt khi du khách thực sự dành thời gian trải nghiệm sẽ cảm nhận được nguồn năng lượng tràn trề.
Và đầy hứng khởi mà thành phố này mang lại.
Đồng thời là nơi hội tụ của những yếu tố tuyệt vời về văn hóa con người.
Cũng như tiềm năng phát triển du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn luôn là một điểm đến tiềm năng đối với các khách du lịch trong nước và nước ngoài.
Trong những ngày tháng 5 lịch sử này, có rất nhiều người tìm đến các bảo tàng.
Đặc biệt là bảo tàng lưu giữ kỷ vật chiến tranh để gợi nhớ về một thời hào hùng của dân tộc.
Để phục vụ nhu cầu của người dân và du khách.
Mới đây, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh công nhận Bảo tàng Quân khu 7 là điểm du lịch mới của thành phố. Phóng sự này.
Khép lại tin tức bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Gần 90 tuổi đời, trong người lại mang đầy thương tích.
Nhưng khi xem những hiện vật, hình ảnh tư liệu chiến tranh được trưng bày ở Bảo tàng Quân khu 7.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Doanh, nguyên Chính ủy Trung đoàn 141, Sư đoàn 7.
Nguyên Phó Tư lệnh Chính trị Quân đoàn 4, cảm thấy như khỏe hơn.
Bởi lẽ ký ức của một thời hoa lửa lại ùa về.
Được xem lại các hình ảnh chiến đấu.
Ở Điện Phủ 30 chiến dịch Hồ Chí Minh thì tôi rất cảm động.
Và lại nhớ đến biết bao các đồng chí.
Anh hùng liệt sĩ đã dũng cảm hy sinh để giành lại độc lập và thống nhất Tổ quốc.
Còn với những thanh niên này, đến bảo tàng Quân khu 7 là để hiểu thêm.
Về sức mạnh tiềm tàng của một dân tộc nhỏ bé ở bán đảo Đông Dương.
Nhưng đã đánh thắng được hai cường quốc hùng mạnh nhất trên thế giới.
Điều này không chỉ có ý nghĩa lịch sử mà còn gợi mở rất nhiều điều trong cuộc sống. Em rất tự.

Em có thể thấy được những cách mà quân ta đánh lại địch.
Và sử dụng các vũ khí mặc dù là có phần thô sơ.
Điểm du lịch Bảo tàng Quân khu 7 có hơn 23.000 hiện vật, tư liệu lịch sử quý.
Mỗi hiện vật đều có những câu chuyện riêng liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Để du khách dễ dàng tra cứu thông tin, nhiều hiện vật đã được số hóa bằng công nghệ mã vạch.
Ngoài cái trưng bày cố định thì chúng tôi có thể là khách tham quan, nhất là học sinh sinh viên.
Giao lưu gặp gỡ với các nhân chứng lịch sử, rồi nâng cấp các cái dịch vụ bên ngoài trưng bày của bảo tàng.
Như là cơ sở ăn uống, dịch vụ giải khát để đảm bảo cho khách có một cái không gian.
Là điểm du lịch, nhưng Bảo tàng Quân khu 7 không tổ chức bán vé, thu phí tham quan.
Điều này sẽ giúp du khách đến với bảo tàng nhiều hơn, từ đó lan tỏa tinh thần yêu nước.
Tình đoàn kết quân dân để cùng phát triển.